Bước vào vụ nhãn năm nay, các chủ vườn nhãn chín sớm của tỉnh Hưng Yên phấn khởi vì được mùa được giá.
Nhờ ứng dụng các tiến bộ trong khoa học kỹ thuật vào chăm sóc cây nhãn.
Nông dân có thể điều tiết cho cây nhãn ra hoa đậu quả sớm.
Có nhãn chín sớm để bán với giá cao hơn từ 1,5 đến 2 lần so với nhãn chính vụ.
Mang lại nguồn thu lớn cho người trồng nhãn ở Hưng Yên.
Nhiều hộ trồng nhãn đã áp dụng quy trình VietGAP trong việc trồng và chăm sóc cây nhãn.
Nên chất lượng, năng suất quả nhãn ổn định, bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Nên bán được giá cao từ 35 cho đến 60 đồng một kg.
Nhãn được đưa vào các siêu thị để bán.
Mấy anh em cũng đi tìm tòi đấy để áp dụng vào cái công nghệ bây giờ nó có cái thuốc xử lý cho ra hoa sớm.
Làm được sớm như này thì cái hiệu quả kinh tế nó sẽ cao hơn là cái nhãn ra chính vụ.
Bao giờ giá cả cũng gấp 2, gấp 3 lần nhãn chính vụ.
Thành cái mô hình VietGAP để làm sao đảm bảo chất lượng nhãn, tiêu thụ sản phẩm được.
Hàng năm tỉnh Hưng Yên và các địa phương hỗ trợ nông dân trồng và chăm sóc nhãn theo quy trình VietGAP.
Với diện tích lên đến hàng trăm hectare.
Đồng thời hỗ trợ xây dựng, quảng bá thương hiệu và tiêu thụ nhãn lồng Hưng Yên.
Kết nối cung cầu tiêu thụ nhãn, đưa doanh nghiệp về tận vườn mua nhãn của nông dân.
Do vậy, quả nhãn lồng Hưng Yên đã được xuất khẩu sang nhiều nước.
Tỉnh Hưng Yên hiện có 4.500 hectare nhãn, ước tính sản lượng đạt 50 tấn.
Với diện tích nhãn chín sớm đạt mức 20%, giá bán lại cao và ổn định.
Người dân đang kỳ vọng vào chính vụ nhãn sẽ mang lại hiệu quả kinh tế cao cho người trồng.